Trước đó, phường Tam Quan Bắc là địa phương đầu tiên ở Bình Định xuất hiện ca mắc COVID-19 vào cuối tháng 6 vừa qua.
Sau hơn một tháng không có ca lây nhiễm trong cộng đồng, vào ngày 2 tháng 9, phường Tam Quan Bắc xuất hiện một cặp vợ chồng dương tính với virus SARS-CoV-2 chưa rõ nguồn lây sau khi người chồng đến bệnh viện khám bệnh.
Sau đó không lâu thì thị xã Hoài Nhơn liên tục xuất hiện nhiều ca COVID-19 lây nhiễm trong cộng đồng, nhất là tại phường Tam Quan Bắc.
Thông qua xét nghiệm tầm soát bằng test nhanh kháng nguyên SARS-CoV-2, tại phường Tam Quan Bắc đã xuất hiện hàng chục trường hợp dương tính với virus SARS-CoV-2 và trong sáng nay đã ghi nhận thêm 24 trường hợp dương tính.
Thưa quý vị, câu chuyện cấp giấy đi đường đang là vấn đề được nhân dân và các doanh nghiệp rất quan tâm, bởi qua ba đợt giãn cách xã hội kéo dài 45 ngày mà thành phố Hà Nội có tới 4 lần thay đổi quyết định về giấy đi đường.
Liên quan đến vấn đề này, Thủ tướng Chính phủ đã yêu cầu Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội có hướng dẫn cụ thể, kịp thời điều chỉnh nội dung còn bất cập trong việc cấp giấy đi đường cho các nhóm đối tượng theo quy định đã ban hành, không để xảy ra tình trạng người dân và doanh nghiệp chờ đợi kéo dài, không để tập trung đông người và ùn tắc giao thông, nguy cơ lây lan dịch bệnh tại các chốt kiểm soát dịch.
Từ ngày 6 tháng 9, Hà Nội chính thức áp dụng chỉ thị 20 khi phân chia thành phố thành 3 vùng.
Mặc dù mới dừng lại ở việc kiểm tra tuyên truyền, hướng dẫn người dân tuân thủ các quy định mới như cập nhật giấy đi đường có mã QR, nhưng tại một số chốt bảo vệ vùng 1, vùng đỏ đã xảy ra tình trạng tắc nghẽn kéo dài, tạo ra nguy cơ lây lan dịch bệnh rất lớn khi tập trung đông người trong thời gian giãn cách.
Tối ngày 7 tháng 9, Ban Thường vụ Thành ủy có ý kiến yêu cầu lãnh đạo thành phố điều chỉnh việc cấp và kiểm tra giấy đường phù hợp với thực tiễn.
Theo đó thì người dân tại thủ đô vẫn được phép sử dụng giấy đi đường theo mẫu cũ và mẫu mới.
Tuy nhiên, nhiều người cũng cho rằng thủ tục đăng ký phê duyệt cấp giấy đi đường mới còn khá phức tạp, không chỉ gây khó khăn đối với người dân mà cũng gây áp lực không nhỏ đối với các cơ quan chức năng.

tuy nhiên nhiều người cũng cho rằng thủ tục đăng ký phê duyệt cấp giấy đi đường theo mẫu cũ và mẫu mới
Để mà thụ lý cái việc này, những cơ quan như công an phường hoặc là Ủy ban nhân dân phường làm liệu có quá tải trong cái việc mà xét các cái thủ tục này hay không, thì đây là điều tôi thực sự chưa hình dung được.
chỉ đạo của thủ tướng chính phủ đối với thành phố hà nội cần khắc phục những bất cập trong việc cấp giấy đi đường
Của Thủ tướng Chính phủ đối với thành phố Hà Nội cần khắc phục những bất cập trong việc cấp giấy đi đường cũng là mong muốn của người dân tại thời điểm này.
Bởi Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội đã có 4 lần thay đổi quyết định về cấp giấy đi đường, khiến người dân và các doanh nghiệp rất bị động.
Theo nhiều chuyên gia, câu chuyện về giấy đi đường ở thủ đô lẽ ra không nên kéo dài và không quá khó để xử lý cả về mặt kỹ thuật lẫn vấn đề quản trị.
Đây là một giải pháp chưa có tiền lệ mà trong khi Hà Nội là một cái nơi mà tập trung dân cư rất đông, hàng chục triệu người với các cái mối quan hệ và các yêu cầu công việc đi lại rất là lớn. Thế do đó là.
thủ tướng chính phủ đối với thành phố hà nội cần khắc phục những bất cập trong việc cấp giấy đi đường khiến người dân và các doanh nghiệp rất bị động
Và cái cơ chế để cấp phép nó vẫn như cũ, nó tạo ra một sự bất cập.
Từ mùng 6 tháng 9 đến nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Công an thành phố Hà Nội đã triển khai cấp hơn 120.000 giấy đi đường cho hơn 700 doanh nghiệp.
Nhằm đẩy nhanh tiến độ phục vụ nhu cầu của người dân, trong những ngày này, Công an thành phố Hà Nội đã liên tục tăng cường lực lượng, bố trí cán bộ chiến sĩ làm việc cả ngày và đêm.
Kịp thời tháo gỡ những vướng mắc trong quá trình thực hiện, tạo điều kiện thuận lợi nhất cho người dân trong thủ tục cấp giấy đi đường theo mẫu mới. Việc mà thu thập thông tin tài liệu đấy thì.

Covid-19 là nhiệm vụ chưa từng có trong tiền lệ và Chủ tịch Ủy ban nhân dân thành phố Hà Nội cũng khẳng định việc cấp giấy đi đường là một việc làm mới, cần phải tiếp tục rút kinh nghiệm và hoàn chỉnh hơn.
Chia sẻ với những khó khăn, những áp lực của chính quyền thành phố, nhưng người dân cũng mong muốn mỗi một quyết định đưa ra sẽ được cân nhắc phù hợp với thực tiễn.
Không quá đột ngột và không gây ra sự bị động quá lớn cho nhân dân.
Theo Công an thành phố Hà Nội, để phục vụ tối đa việc hướng dẫn người dân thực hiện các thủ tục đăng ký giấy đi đường, thẻ đi mua hàng thiết yếu.
Công an tp Hà Nội cung cấp 3 số điện thoại hotline là 069 219 4299, 069 219 4295 và 069.
Người dân có thắc mắc xin liên hệ ba số điện thoại trên để được hướng dẫn giải đáp kịp thời.
Sáng nay, cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đà Nẵng đã tống đạt các quyết định khởi tố bắt giam đối với Nguyễn Bình Hưng.
Trú tại phường Hòa Hiệp Nam, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vụ việc xảy ra vào ngày 5 tháng 9 khi tổ công tác COVID-19 của phường Hòa Hiệp Nam xuống khu đô thị Ecocham.
Nơi tập trung đông công nhân lao động cư trú, tìm hiểu hoàn cảnh mỗi gia đình để hỗ trợ khó khăn.
Hưng đang nhậu cùng bạn bè trong nhà, thấy tổ công tác đã vô cớ cầm cuốc áp sát đe dọa chửi bới.
Lúc này một chiến sĩ công an phường có mặt trong tổ công tác đã kịp thời chấn áp và khuyên ngăn Hưng trở vào nhà.
Tuy nhiên sau đó Hưng lại cầm xẻng với thái độ hung hăng truy đuổi cả tổ công tác.
Nữ phó chủ tịch Ủy ban nhân dân phường Hòa Hiệp Nam bị Hưng truy đuổi ngã bị thương.
Trước sự manh động của đối tượng, công an phường Hòa Hiệp Nam quận Liên Chiểu đã tổ chức chấn áp vây bắt đối tượng.
Tại cơ quan công an, Hưng khai nhận do say xỉn cộng với buồn chuyện gia đình nên không kiểm soát được hành vi của mình.
Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19 đóng tại địa bàn phường 7 thành phố Cà Mau tiến hành dừng phương tiện mô tô của người đàn ông điều khiển.
Nhưng người này đã không chấp hành mà còn tăng ga vượt chốt.
Lực lượng cảnh sát giao thông phải đuổi theo qua nhiều tuyến đường và dừng được phương tiện thì người này lại không chấp hành mà còn có lời lẽ xúc phạm.
Lực lượng làm nhiệm vụ đã phải khống chế đưa về làm việc.
Qua xác minh được biết, người đàn ông này tên Trương Phú Cường, trú tại xã Phú Mỹ, huyện Giang Thành, tỉnh Kiên Giang.
Tại cơ quan công an, mặc dù lực lượng đã giải thích và yêu cầu kiểm tra, nhưng Cường vẫn tiếp tục la lối, không chấp hành việc đo nồng độ cồn.
Công an phường 7 đã lập biên bản đối với Trương Phú Cường về hành vi không chấp hành hiệu lệnh của người điều khiển giao thông hoặc kiểm soát giao thông.
Không chấp hành yêu cầu kiểm tra về nồng độ cồn của người thi hành công vụ, không có giấy phép lái xe, không mang theo giấy đăng ký xe và có lời nói xúc phạm danh dự nhân phẩm của người thi hành công vụ.
Hiện hồ sơ vụ việc đã được chuyển về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Thời gian qua trên địa bàn thành phố Hà Nội xuất hiện nhiều thủ.
Đoạn lừa đảo chiếm đoạt tài sản qua không gian mạng hết sức tinh vi.
Nhiều nạn nhân đã mắc bẫy lừa đảo kiểu này với số tiền không hề nhỏ.
Đặc biệt hơn, nhiều trang web giả mạo có giao diện giống với các trang thông tin của các bộ ngành.
Đã được các đối tượng dựng lên nhằm thu thập thông tin của người dùng, phục vụ vào các hoạt động phạm pháp khác nhau.
Là một phóng viên nên chị Hương có mối quan hệ rất rộng với nhiều tầng lớp xã hội.
Lợi dụng đặc điểm này, không ít lần tài khoản mạng xã hội của chị như Facebook, Zalo, Twitter.
Đã bị các đối tượng nhắm đến như một công cụ để kiếm tiền.
Và chỉ mới cách đây không lâu, nhiều nạn nhân đã sập bẫy lừa đảo của những kẻ này.
Còn chị thì giờ đang khóc dở mếu dở vì phải giải quyết hậu quả mà bọn lừa đảo bỏ lại, khiến chị vô cùng bức xúc.